Thông báo mới nhất của Đại học Y Dược Tp Hcm, cơ sở này có thể hoạt động trở lại từ 0 giờ ngày 21 tháng.
Sau khi kết quả xét nghiệm Covid-19, nhân viên, bệnh nhân và thân nhân đều âm tính.
Ngày 15 tháng 6, nhân viên y tế là điều dưỡng khoa nội thần kinh Bệnh viện Đại học Y Dược.
Có chồng bị ho sốt, đến khám tại Bệnh viện Đại học Y Dược và được test nhanh dương tính với Covid-19.
Kết quả xét nghiệm RT-PCT khẳng định người này nhiễm Covid-19.
Vợ của bệnh nhân này là điều dưỡng khoa nội thần kinh, Bệnh viện Đại học Y Dược, cũng được xác.
Và xác định nhiễm Covid-19. Bệnh viện tạm ngưng nhận bệnh từ ngày 16 tháng 6.
Với kết quả xét nghiệm âm tính, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm giải phóng toàn bộ F2 đi làm bình thường.
Khoa khám bệnh, khoa cấp cứu, chuẩn bị nhân sự, phương tiện, cơ sở vật chất.
Khử khuẩn để sẵn sàng đón bệnh nhân vào giờ ngày 21 tháng